Tính đến sáng nay ngày 22 tháng 6, số ca nhiễm COVID-19 trên thế giới đã vượt ngưỡng 9 triệu người.
Thế giới cũng ghi nhận số ca nhiễm mới kỷ lục trong 24 giờ qua.
Tới nay, thế giới ghi nhận 9.038.807 ca nhiễm COVID-19 và 469.604 ca tử vong.
Tâm dịch lớn nhất thế giới vẫn là Mỹ với hơn 2,3 triệu ca mắc, trên 122.000 người tử vong.
Số ca nhiễm mới trong 24 giờ qua tại quốc gia này là hơn 25.000 bệnh nhân.
Số ca tử vong do dịch COVID-19 tại Brazil đã lên tới hơn 50.000 người sau khi ghi nhận thêm 600 trường hợp trong 24 giờ qua.
Nga đứng thứ ba thế giới về số ca nhiễm COVID-19 với gần 600.000 trường hợp.
Trong 24 giờ qua tại Nga đã có thêm 7.700 ca nhiễm virus SARS-CoV-2 mới.
Đứng sau Nga về tổng số ca mắc COVID-19, gần 427.000 người.
Số ca mắc mới trong ngày tại Ấn Độ cao gấp hai lần Nga.
với hơn 15 bệnh nhân.
Đáng chú ý, dịch bệnh đang tăng tốc lây lan ở khu vực Mỹ Latin.
Mexico, Peru và Chile là những nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Mexico ghi nhận 170.000 ca mắc và hơn 20.000 trường hợp tử vong.
Nhưng chính phủ Mexico không triển khai bất cứ biện pháp bổ sung nào để ngăn chặn và kiểm soát dịch.
Mà chỉ dừng ở việc khuyến cáo người dân thực hiện các biện pháp y tế phòng dịch.
Trong khi đó, hệ số lây nhiễm virus SARS-CoV-2 tại Đức tăng mạnh trở lại ở mức 2,8.
Tức 100 người nhiễm bệnh có khả năng lây bệnh cho 288 người khác.
Đây là mức cao gấp 3 lần so với tiêu chuẩn do chính phủ Đức đặt ra là phải dưới 1.
Trong khi đợt bùng phát từ các lò mổ gia súc ở nước này chưa có dấu hiệu được kiểm soát.